Nhằm tiếp tục chấn chỉnh lại trật tự vỉa hè, mở lối cho người đi bộ, ngày 9 tháng 3.
Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, quận trung tâm của thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lực lượng liên ngành.
Phối hợp ra quân xử lý tình trạng lấn chiếm vỉa hè tại các tuyến đường trung tâm thành phố.
Tại tuyến đường Bạch Đằng, trong buổi sáng ngày 9 tháng 3, gần 200 cán bộ, nhân viên thuộc lực lượng liên ngành.
Đã tiến hành các biện pháp lập lại trật tự vỉa hè. Những hàng quán lấn chiếm đều bị tịch thu.
Các loại bạt treo che nắng phải gỡ xuống. Lực lượng chức năng cũng phá bỏ những công trình lấn chiếm.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng gây ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh buôn bán của người dân.
Lực lượng liên ngành đã tiến hành kiểm tra kỹ trước khi thực hiện các biện pháp cưỡng chế. Đến trực tiếp giải thích xong rồi đưa cho họ cái cam kết, cho họ viết cái cam kết, họ làm cái cam kết, họ tự nguyện tháo dỡ trong vòng bao nhiêu ngày đó. Thứ hai nữa là những cái hộ kinh doanh buôn bán mà không có mặt bằng ổn định sử dụng vỉa hè thì là phường ra thông báo cho họ biết là yêu.
Ngoài ra, để chống tái lấn chiếm vỉa hè, trong thời gian đến, đội quy tắc đô thị quận Hải Châu sẽ phối hợp.
Với các lực lượng liên quan tuần tra thường xuyên kết hợp với bố trí đội viên đứng chốt tại các khu vực.
Không để tình trạng lấn chiếm tái diễn. Trước động thái này của chính quyền địa phương.
Người dân rất ủng hộ và mong muốn cần có biện pháp phù hợp hơn nữa để thật sự vỉa hè được mở lối cho người đi bộ.
ngoài ra để chống tái lấn chiếm vỉa hè trong thời gian đến đội quy tắc đô thị quận hải châu sẽ phối hợp

Anh phải sinh kế, vì thành phố là hai cái nó đối lập với nhau thì không giải quyết.
Là quận trung tâm của thành phố, Hải Châu có tất cả 252 tuyến đường.
Trong đó có 11 tuyến đường cấm bán hàng rong, hàng vỉa hè.
Tuy nhiên, đa phần các tuyến đường đều bị lấn chiếm để gửi xe, buôn bán hàng rong, hàng vỉa hè từ nhiều năm qua.
Tình trạng này đã làm mất lối của người đi bộ và gây ảnh hưởng lớn đến bộ mặt đô thị Đà Nẵng.